Vậy thì không có lý do gì mà người dân lại có tự ý đem cái thuốc này ra để sử dụng cả. Vậy ông có những cái khuyến cáo như thế nào dành cho người dân cũng như là các cơ quan y tế trong việc quản lý mua bán thuốc chỉ định?
Đây không phải là một cái khuyến cáo riêng cái loại thuốc này mà vấn đề sử dụng thuốc cho đến thời điểm này nó cần phải được xem xét lại.
Bởi vì chúng ta có quá nhiều vấn đề liên quan đến những cái hệ lụy của việc sử dụng thuốc một cách bừa bãi mà không theo đơn.
Những thuốc lẽ ra sẽ được chỉ định và trong quá trình sử dụng phải được giám sát rất cẩn trọng như là chloroquine.
Thì hiện tại vẫn có thể mua một cách dễ dàng.
Và như thế cái việc mà tự ý sử dụng ở nhà mà chúng ta đã thấy là trên các phương tiện thông tin đại chúng đã có những cái câu chuyện mà rất là cụ thể về những người mà tự ý sử dụng tại nhà nó hậu quả như thế nào rồi.
Thì có thể thấy rằng là người dân tuyệt đối là không tự ý mua thuốc để điều trị ở nhà.
Một điểm nữa là các cơ quan chức năng chắc chắn sẽ sớm vào cuộc trong cái việc mà tìm hiểu những cái lý do gì và cái việc mà.
Phổ biến các cái thuốc này như thế nào trên thị trường để đảm bảo sự an toàn cho người dân trong thời gian tới?
Vâng, xin cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.